Theo thống kê cho thấy, tỷ lệ đàn ông Việt Nam yếu sinh lý chiếm đến 15,7%, trong đó 20 đến 30% là xuất tinh sớm.
Hơn 30% đàn ông trên 30 tuổi bị rối loạn cương dương và tình trạng này xảy ra trên 50% với nam giới 40 đến 70 tuổi.
Yếu sinh lý nam giới được hiểu là sự thiếu hụt hoặc suy giảm chức năng tình dục của phái nam.
Biểu hiện đặc trưng của yếu sinh lý đó là dương vật mất khả năng cương cứng hoặc chỉ có thể cương cứng trong thời gian ngắn.
Hiện nay, yếu sinh lý nam được chia thành các mức độ sau.
Mức độ nhẹ, ở giai đoạn này, biểu hiện của yếu sinh lý vẫn chưa được rõ ràng.
Phái nam vẫn có ham muốn tình dục cũng như khả năng tình dục bình thường nhưng cơ thể cảm thấy mệt mỏi, kiệt sức hơn.
Mức độ vừa, giai đoạn này, phái nam có khả năng tình dục bình thường nhưng đã có một số biểu hiện cụ thể như.
Dương vật khó cương hơn, quá trình kích thích mất nhiều thời gian.
Ở mức độ nặng, đây là giai đoạn đáng báo động bởi tình trạng yếu sinh lý khiến ham muốn tình dục suy giảm và khả năng có con cũng giảm theo.
Nam giới gần như mất hẳn cảm giác ham muốn và dương vật không thể cương cứng, do đó người bệnh cần đến gặp bác sĩ để có biện pháp điều trị kịp thời.
Những nguyên nhân gây yếu sinh lý ở nam giới thường gặp nhất như.
Như yếu tố nội tiết, nam giới có hàm lượng testosterone thấp thường không có cảm giác ham muốn và mất đi khả năng cương cứng dương vật.
Tác dụng phụ của thuốc.
Một số loại thuốc như chống suy giảm testosterone và thuốc chống đau nhức có thể gây ra yếu sinh lý nam.
Một số tiểu phẫu ở vùng kín có thể gây tổn thương đến cơ quan sinh sản ở nam giới, từ đó dẫn đến tình trạng yếu sinh lý.
Tình trạng stress, căng thẳng lâu ngày.
Stress kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe con người mà còn gây rối loạn chức năng sinh lý.
Chế độ sinh hoạt.
Lối sống không lành mạnh.
Nam giới thường xuyên sử dụng rượu, bia, thuốc lá và có chế độ sinh hoạt không lành mạnh thường mất đi khả năng tình dục.
Bên cạnh đó, quan hệ tình dục và thủ dâm thường xuyên có thể gây ra tình trạng yếu sinh lý ở nam giới.
Rối loạn cương dương.
Dương vật nam giới không thể cương cứng hoặc cương cứng trong thời gian ngắn dẫn đến tình trạng yếu sinh lý.
Rối loạn xuất tinh.
Xuất tinh sớm, chậm xuất tinh hay xuất tinh ngược dòng đều là biểu hiện của rối loạn xuất tinh.
Nếu tình trạng này kéo dài sẽ ảnh hưởng đến khả năng tình dục của nam giới.
Suy giảm ham muốn.
Nam giới thường xuyên căng thẳng, lao động vất vả thường có xu hướng mất dần cảm giác ham muốn tình dục.
Một số triệu chứng khác.
Đau khi quan hệ, tiểu buốt hay mắc các bệnh về tim mạch có thể là nguyên nhân gây ra yếu sinh lý ở nam giới.
Cùng lắng nghe chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trần Thành, Phó trưởng khoa tiết niệu Nam học, Bệnh viện 198 để hiểu rõ hơn về căn bệnh này.
Nguyên nhân gây ra tình trạng yếu sinh lý, đây là một cái câu hỏi mà rất nhiều các bạn nam giới quan tâm.
Vậy thì về xét về mặt y khoa thì nó sẽ chia làm hai nhóm nguyên nhân chính.
Nguyên nhân thứ nhất đó là nguyên nhân về sinh lý và nguyên nhân bệnh lý.
Nguyên sinh lý thì có những cái nhóm nguyên nhân, thứ nhất có thể do tâm lý người nam giới quá nặng nề, quá lo lắng hoặc quá kỳ vọng vào một cái cuộc yêu hay một quan hệ trọn vẹn.
Rồi nam giới có thể bị những cái áp lực stress cuộc sống nó dồn nặng, nó đè nén và làm cho người nam giới dễ gây ra những cái rối loạn chức năng sinh lý.
Rồi những người nam giới bị có thói quen là thủ dâm, nghiện thủ dâm và tần suất thủ dâm quá nhiều cũng gây ra ảnh hưởng trực tiếp đến những cái sức khỏe sinh lý của người nam giới.
Rồi những nguyên nhân nhóm nguyên thứ hai đó là nhóm nguyên nhân về bệnh lý.
Thì có thể là những bệnh lý vùng thần kinh trung ương gây rối loạn dẫn truyền thần kinh, có thể những bệnh lý mạch máu, ví dụ như là tăng huyết áp, bệnh lý về mạch vành gây ra rối loạn vận mạch ở vùng cơ quan sinh dục ở nam.
Rồi những cái bệnh lý những người nam giới bị mắc những bệnh về tâm thần kinh, đấy, hay những người nam giới bị những cái vấn đề tại cơ quan sinh dục, ví dụ như là viêm tinh hoàn này, teo tinh hoàn này, hoặc là giãn tĩnh mạch tinh, rồi là xoắn tinh hoàn, rồi là thậm chí là những bệnh lý về quai bị, nó gây ảnh hưởng tổn thương trực tiếp tại tinh hoàn.
Rồi rất là nhiều những cái nam giới mà trải qua những cuộc phẫu thuật về ngoại khoa vùng chậu, vùng hạ vị, ví dụ như sau mổ tiền liệt tuyến, sau mổ bàng quang, nó sẽ tổn thương trực tiếp vùng thần kinh cương và mạch máu ở vùng hạ vị và cơ quan sinh dục. Đây là chính là những nguyên nhân chính gây ra những rối loạn chức năng tình dục ở người nam giới.
Tùy vào tình trạng và mức độ yếu sinh lý ở nam giới mà người bệnh có những triệu chứng biểu hiện sinh lý khác nhau. Dưới đây là một số dấu hiệu phổ biến mà nam giới thường gặp.
Rối loạn cương dương, đây là tình trạng rối loạn chức năng sinh dục nam, thường xuất hiện chủ yếu ở nam giới ngoài 40 tuổi. Triệu chứng của rối loạn cương dương là dương vật không đủ cứng hoặc cứng không đủ lâu khi thực hiện ham muốn.
Rối loạn xuất tinh. Rối loạn xuất tinh bao gồm các triệu chứng như xuất tinh sớm, chậm xuất tinh hay không thể xuất tinh. Tình trạng này không chỉ ảnh hưởng đến khả năng tình dục mà còn khiến nam giới cảm thấy lo lắng, tự ti, ảnh hưởng đến đời sống tinh thần, giảm ham muốn tình dục.
Yếu sinh lý có thể khiến nam giới mất đi cảm giác ham muốn tình dục, né tránh quan hệ và không còn cảm giác hứng thú, không cảm thấy thỏa mãn hoặc không đạt đỉnh. Đạt đỉnh là khoái cảm cao nhất mà người đàn ông trải nghiệm trong quá trình tình dục.
Do đó, nếu nam giới không cảm thấy thỏa mãn khi đang quan hệ thì đây có thể là dấu hiệu của yếu sinh lý nam. Vậy thì các triệu chứng điển hình của yếu sinh lý, bác sĩ xin chia sẻ một cách chi tiết như sau. Một cái triệu chứng mà hay gặp nhất đó chính là tình trạng mất.
Thăng rất là thăng hoa, về hưng phấn rất là cao độ thì có thể gây ra tình trạng yếu sinh lý là bình thường.
Đến những triệu chứng này thoáng qua và người không thường xuyên và liên tục.
Và có thể là xuất hiện vào những cái thời điểm khác nhau trong cuộc đời.
Thì đây mà gọi là mức độ nhẹ.
Và đặc biệt ở mức độ nhẹ này thì nó chưa gây ảnh hưởng nặng nề đến tâm lý của cả hai bên.
Của cả bản thân người nam giới và cũng như của người phụ nữ.
Mức độ thứ hai là mức độ trung bình.
Đó là chính là các triệu chứng về yếu sinh lý nó diễn ra thường xuyên và liên tục.
Và nó kéo dài trong khoảng thời gian từ 3 đến 6 tháng.
Và nó bắt đầu gây ảnh hưởng đến sức khỏe nói chung và sức khỏe sinh lý người nam giới.
Và nó gây ra cái tâm lý tự ti, lo lắng, ngại ngùng và tiêu cực với người nam giới.
Và tâm lý chán nản, né tránh và không thỏa mãn được người phụ nữ.
Còn mức độ thứ ba là mức độ nặng.
Đây là cái tình trạng mà dường như người nam giới đã gần như mất hẳn.
Cái chức năng sinh hoạt tình dục của mình.
Ví dụ là cậu bé không thể cương được hay còn gọi là tình trạng liệt dương.
Không có cách nào có thể tiến hành quan hệ được.
Hay tình trạng xuất tinh sớm diễn ra quá nặng.
Loanh quanh chỉ trong vòng vài chục giây hoặc một phút mà thôi.
Và nó gây ra những cái ám ảnh, những cái stress rất là nặng nề.
Làm cho tâm lý tránh né và lo lắng.
Và thậm chí là né tránh quan hệ tình dục.
Người vợ thì lãnh cảm và rất là bức xúc, stress vì không thỏa mãn, không lên đỉnh được.
Và cái tình trạng này nó lặp đi lặp lại kéo dài liên tục.
Mà nó không cải thiện, tình trạng này càng ngày càng nặng đi.
Và nó thôi thúc người bệnh bắt buộc phải cải thiện tình hình.
Bắt buộc phải thay đổi, phải đi khám để có thể cải thiện tình hình.
Để có thể khắc phục những cái tình trạng thực tại.